Ngày 25 tháng 5, hãng tin TASS dẫn lời người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga.
Thiếu tướng Igor Konashenkov thông báo cảng Mariupol đã được giả phá bom mìn hoàn toàn và hoạt động bình thường trở lại.
Trước đó một ngày, Bộ Quốc phòng Nga cho biết các chuyên gia thuộc hạm đội Biển Đen cùng các kỹ sư đã hoàn tất công việc rà phá bom mìn.
Hơn 12 thiết bị nổ và vũ khí đã được phát hiện và vô hiệu hóa.
Các lực lượng Nga cũng thu dọn các kênh và vùng nước có tàu bị chìm cũng như các chướng ngại vật khác.
Hiện cảng đang chuẩn bị vận chuyển chuyến hàng đầu tiên trong vài ngày tới.
Trong một diễn biến liên quan cùng ngày, Ngoại trưởng Ukraine Dmitry Kuleba cho biết Kiev không có điều kiện tiên quyết trong việc nối lại các cuộc đàm phán ngoại giao với Moscow.
Tuy nhiên, ông Mikhail Podolyak, cố vấn chánh văn phòng Tổng thống Ukraine cho biết Kiev sẽ không đồng ý đóng băng tình hình hoặc nhượng bộ một phần lãnh thổ của mình.